Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua đặc biệt.
Công an nhân dân lá chắn thép phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các tỉnh thành phía Nam.
Phong trào thi đua đặc biệt, Công an nhân dân lá chắn thép phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Được Bộ Công an phát động trong thời điểm dịch COVID-19 bùng phát tại phía Nam và lan rộng ra các tỉnh trong cả nước.
Ngay từ khi dịch bùng phát, Bộ Công an là cơ quan đầu tiên thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương.
Do một đồng chí thứ trưởng là chỉ huy trưởng trực tiếp chỉ đạo công tác phòng chống dịch tại phía Nam, đồng thời là tổ phó tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Bộ Công an đã kiện toàn ban chỉ đạo ở công an các địa phương do giám đốc công an các tỉnh thành làm trưởng ban.
Từ phong trào thi đua đã xuất hiện hàng trăm điển hình tiên tiến, việc làm tử tế, cách làm sáng tạo và những tấm gương dũng cảm hy sinh.
Sẵn sàng lao vào tâm dịch, cùng tham gia tổ chức truy vết, sẵn sàng cùng anh em đồng đội ở tại cơ quan chống dịch.
3, 4 tháng không về nhà. Đặc biệt, khi dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh căng thẳng, Bộ Công an đã chỉ đạo thành lập bệnh viện dã chiến.
Với gần 2.000 cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ, học viên trong lực lượng công an chi viện từ các tỉnh thành.
Phát huy những kết quả đã đạt được trong giai đoạn đầu của phong trào thi đua, công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục phối hợp với các cấp các ngành.
Đặc biệt là với lực lượng quân đội, với ngành y tế, cần nghiên cứu đề ra các giải pháp tiếp tục thực hiện phong trào thi đua sáng tạo.
Đạt hiệu ứng tích cực, sức lan tỏa sâu rộng hơn nữa, đặc biệt làm tốt công tác phát hiện, bồi dưỡng, tổng kết nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Tiếp tục phát huy những giá trị tốt đẹp, tiếp thêm sức mạnh trong phòng chống đại dịch Covid-19, kịp thời biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân.
Lập được những chiến công thành tích xuất sắc trong phòng chống dịch Covid-19 và đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian qua, lực lượng công an đã triển khai 9 đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Kéo giảm 5% số vụ phạm pháp hình sự, điều tra hơn 26.500 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt hơn 56.300 đối tượng, triệt phá 1.225 băng nhóm tội phạm.
Bên cạnh đó, đã ngăn chặn vô hiệu hóa 11 chiến dịch kế hoạch lợi dụng tình hình dịch COVID-19 để chống phá Việt Nam.
Bên cạnh việc bảo vệ an ninh quốc gia, lực lượng công an cũng tăng cường công tác đảm bảo an ninh kinh tế, an ninh mạng và trật tự an toàn xã hội.
Trong cuộc chiến với COVID-19.
Từ ngày 7 tháng 12 đã có hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ nhiễm và nghi nhiễm, 17 chiến sĩ hy sinh, tử vong do liên quan dịch COVID-19.
Tôi trân trọng ghi nhận, biểu dương và cảm ơn những đóng góp, cống hiến, hy sinh của cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Các đồng chí đã xây dựng hình ảnh đẹp của người công an cách mạng.
Thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui là lẽ sống của mình.
Góp phần củng cố, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Tô thắm thêm truyền thống tốt đẹp của lực lượng vũ trang nhân dân nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Tại hội nghị trang trọng này, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an bày tỏ niềm tin về tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời kêu gọi cán bộ chiến sĩ phát huy phẩm chất bản lĩnh kiên cường để vượt qua những thử thách sắp tới, hết lòng tự nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ Công an cũng đã biểu dương khen thưởng những tập thể cá nhân xuất sắc trong công tác phòng chống dịch.
Và động viên một số đại diện thân nhân cán bộ công an hy sinh trong phòng chống dịch COVID-19.